Hy Lạp vừa thanh toán khoản tiền nợ 2,3 tỷ euro, tương đương với 2,5 tỷ đô la Mỹ cho Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
Số tiền này được trích ra từ khoản hỗ trợ trị giá 7,5 tỷ euro mà Hy Lạp vừa được Eurozone giải ngân hồi trung tuần tháng trước.
Khoản hỗ trợ mới này nằm trong gói cứu trợ 10,3 tỷ euro, tương đương với khoảng 12 tỷ đô la Mỹ dành cho Athens.
Được nhóm 19 bộ trưởng tài chính của Eurogroup thông qua hồi tháng 5 vừa qua và có thời hạn trong vòng 3 năm.
Để có được số tiền này, Athens đã phải đáp ứng các yêu cầu của chủ nợ trong việc cắt giảm chi tiêu và thực hiện cải cách kinh tế.
Cơ chế bình ổn của châu Âu, cơ quan điều phối khoản vay của Hy Lạp cho biết sẽ giải ngân thêm 2,8 tỷ euro cho Hy Lạp nếu nước này tiếp tục cải cách về kinh tế.
Hoạt động đánh giá tiếp theo về gói cứu trợ tài chính cho Hy Lạp trong mùa thu tới dự kiến bao gồm xem xét các khoản nợ xấu của ngân hàng.
Và cải cách mối quan hệ giữa các nghiệp đoàn và giới chủ.